Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định vừa được bổ sung vào danh sách các địa phương thí điểm đón khách quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các địa phương về đối tượng tham gia chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh giao các bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Y tế, Công an, Quốc phòng, Ngoại giao, Giao thông Vận tải, Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Quảng Ninh, Bình Định cùng các cơ quan liên quan.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ và thẩm quyền được giao, tiếp tục chủ động, triển khai thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam, bảo đảm an toàn hiệu quả.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có trách nhiệm phối hợp với các bộ, ngành nghiên cứu triển khai điều chỉnh hướng dẫn tạm thời, thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam để phù hợp với các quy định hiện nay. Khách du lịch quốc tế khi nhập cảnh phải.
Thị thực theo quy định để bảo đảm kiểm soát về an ninh và dịch bệnh. Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Định đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ về việc thí điểm đón khách quốc tế với một số điều kiện nhất định.
Trong đó, yêu cầu khách đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín hoặc là f khỏi bệnh, có xét nghiệm âm tính và bảo hiểm du lịch, tour chọn gói.
Trong báo cáo sơ kết triển khai thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng đề xuất bổ sung thêm hai tỉnh thành này hoặc một số địa phương khác trong giai đoạn 2 của lộ trình thí điểm, nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Tính đến ngày 6 tháng 12 năm 2021, Việt Nam đã đón tổng cộng 1.179 vị khách quốc tế đến du lịch theo chương trình thí điểm hộ chiếu vaccine tại ba địa phương, tỉnh Khánh Hòa, tỉnh Kiên Giang và tỉnh Quảng Nam.
Theo đề án thí điểm mà tp hcm xây dựng, khách quốc tế cần đáp ứng các điều kiện như.
Có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận, không áp dụng đối với trẻ em dưới 12 tuổi đi cùng cha mẹ hoặc người giám hộ.
Thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1 đối với loại vaccine một mũi có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh.
Hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp.
Và được Việt Nam công nhận.
Thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Có kết quả âm tính với xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR hoặc RT lam trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận, tính từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch có nội dung chi trả điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 đô la Mỹ.
Tham gia chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Dân thành phố Hồ Chí Minh cho phép các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage được phép hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 1 năm.
Ngày 4 tháng 1, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức ký văn bản khẩn cho phép các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage được phép hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng.
Các cơ sở đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, các địa phương thẩm định, cho phép hoạt động và kịp thời điều chỉnh hoạt động theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Trước đó, ngày 24 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao cũng có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ mở cửa trở lại.
Việc này nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho nhân dân, cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch từng bước khôi phục nền kinh tế.